Rất nhiều bệnh nhân COVID-19 đã được chữa khỏi và xuất viện.
Đây là những cố gắng không mệt mỏi của đội ngũ nhân viên y tế, các y bác sĩ của Việt Nam.
Xin mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về những điểm mới trong phác đồ điều trị.
Mà các bác sĩ của chúng ta đã áp dụng một cách hiệu quả cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Thạch, Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các bệnh nhân mắc covid 19 vẫn tuân thủ phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Trên cơ sở điều trị triệu chứng cho bệnh nhân kết hợp với những kinh nghiệm điều trị từ các nước trên thế giới.
Thời gian gần đây cũng có những bước tiến triển mới trong phác đồ điều trị cho bệnh nhân nhiễm virus SARS CoV 2.
Và tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã áp dụng khá hiệu quả.
Chúng tôi điều trị hơn một nửa số bệnh nhân ở Việt Nam, 143 trường hợp.
Chúng tôi cũng đều áp dụng các phác đồ.
Như thế giới chẳng hạn, và cả kinh nghiệm của công tác phòng chống sáp.
Rồi kinh nghiệm của phòng chống rất nhiều bệnh dịch khác.
Thì chúng tôi đã sự kết hợp của cả về hiện đại, cả về kinh nghiệm.
Rồi cả về những cái vấn đề điều trị của các nước.
Hiện nay chúng tôi đang áp dụng hai phác đồ.
Một là phác đồ điều trị HIV/AIDS bậc 2.
Và phác đồ của hydrochloroquine và azithromycin cũng dùng các phác đồ của thế giới.
Nhưng mà vấn đề điều trị ở chúng tôi thì là điều trị một cách có hiệu quả.
Và kết hợp với cả về kinh nghiệm điều trị của nâng cao thể trạng, miễn dịch.
Rồi điều trị sớm và điều trị phối hợp với cả kinh nghiệm về điều trị corticoid nữa.
Do vậy vấn đề giảm tỷ lệ bệnh nhân nặng.
Từ cái bệnh nhân nhẹ mà khi bắt đầu tiến triển thành bệnh nhân nặng thì chúng tôi đã giảm tỷ lệ bệnh nhân nặng.
Và từ giảm tỷ lệ bệnh nhân nặng thì do vậy là giảm được tỷ lệ tử vong.
Và kết hợp với hội đồng chuyên môn cấp bộ.
Rồi thường xuyên được hội chẩn các giáo sư đầu ngành.
Và kết hợp với cả kinh nghiệm nhiều năm điều trị các bệnh truyền nhiễm.
Thì chúng tôi đã mang lại kết quả như vậy.
Những phác đồ mà các bác sĩ đang điều trị COVID-19 đều được Bộ Y tế thông qua.
Trước khi đưa vào áp dụng đều được những chuyên gia y tế đầu ngành tìm hiểu.
Nghiên cứu kỹ lưỡng.
Và báo cáo lên Bộ Y tế. Hiện Việt Nam vẫn đang điều trị hiệu quả cho bệnh nhân mắc COVID-19.